Hội đồng tiêu hủy Công an tỉnh Lào Cai đã tiến hành tiêu hủy 50 kg mực khô xé ăn liền không rõ nguồn gốc mà lực lượng chức năng đã thu giữ được trong thời gian vừa qua.
Trước đó vào khoảng 18 h ngày 2 tháng 7 năm 2020, trong quá trình làm nhiệm vụ tại khu vực phường Duyên Hải, thành phố Lào Cai.
Tổ công tác của phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Lào Cai đã phát hiện chị Ngô Thị Hoa, sinh năm 1988.
Trú tại phường Bắc Lệnh, thành phố Lào Cai đang có hành vi tập kết một bao tải hàng.
Kiểm tra bên trong có chứa 10 túi bóng, mỗi túi nặng 5 kg thực phẩm.
Chị Hoa khai đây là mực khô xé ăn liền.
Tại thời điểm kiểm tra, chị Hoa đã không xuất trình được các loại giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của lô hàng trên.
Nên lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản thu giữ toàn bộ lô hàng.
Đồng thời ra quyết định xử phạt hành chính đối với chị Ngô Thị Hoa, chủ lô hàng trên.
Công an huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi vừa thông báo kết quả điều tra xác minh vụ việc có liên quan tới xe khách.
Giành khách bằng mã tấu.
Trước đó tại tổ dân phố 2 thị trấn La Hà, huyện Tư Nghĩa cho rằng nhà xe Sơn Tùng bắt khách hàng của mình.
Xe khách Hương Trang mang biển số 76B00519 điều khiển vượt lên phía trước đã chặn đầu xe Sơn Tùng mang biển số 77B00937.
Lúc này một số người trên xe Hương Trang bước xuống xe, phụ xe là Đỗ Tiến Ngọc 29 tuổi.
Trú tại phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi, đến nói chuyện với phụ xe khách Sơn Tùng.
Sau đó.
Ngọc quay lại xe Hương Trang lấy một mã tấu dài khoảng 60 cm chạy đến xe Sơn Tùng đòi đánh anh Hồ Chí Hiếu.
Nhưng được mọi người can ngăn. Hậu quả không ai bị thương tích hay hư hỏng tài sản gì.
Tại cơ quan công an huyện Tư Nghĩa, đối tượng Đỗ Tiến Ngọc đã nhận thấy hành vi của mình là sai, vi phạm pháp luật.
Xét thấy hành vi trên chưa đủ cơ sở để xem xét trách nhiệm hình sự, công an huyện Tư Nghĩa đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính.
Và ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với Đỗ Tiến Ngọc về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Mà có mang theo các loại vũ khí thô sơ hoặc công cụ hỗ trợ.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, hàng chục hộ dân sống gần quốc lộ 26 ở xã Ea Đa, huyện Đắk Ca, tỉnh Đắk Lắk.
Đã phải gửi đơn kêu cứu đến các cơ quan chức năng.
Thậm chí đã nhiều lần họ phải kéo nhau ra khu vực trạm thu phí BOT EK chặn xe để yêu cầu chủ đầu tư BOT.
Phải đền bù thiệt hại.
Lý do là vì nhà cửa của người dân sinh sống ở gần khu vực này đã bị nứt toác, hư hỏng.
Do quá trình thi công quốc lộ 26 để thu phí.
Năm 2016 và 2017, các đơn vị thi công dự án nâng cấp mở rộng quốc lộ 26 đoạn qua xã Ea Đa, huyện Ea Kar, tỉnh Đắk Lắk.
Để thu phí, do sử dụng các loại máy móc hạng nặng tạo ra rung chấn lớn nên đã làm hư hỏng nhà cửa của người dân.
Theo phản ánh của người dân, mức độ thiệt hại ước tính từ 30 triệu đồng đến 100 triệu đồng.
Mỗi hộ. Nhưng chủ đầu tư là công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Sico 501 BOT 26 không nhận trách nhiệm bồi thường.
Mà chỉ hỗ trợ mỗi gia đình từ 3 đến 5 triệu đồng.
Trong cái thời gian mà thi công là người ta dùng nhiều cái phương tiện máy lu, máy múc, máy đầm, độ rung chuyển quá lớn.
Cho nên là bức tường trong nhà là nó chuyển động, nó rung thấy luôn. Chúng tôi là phải ra khỏi nhà luôn.
Tức là nếu mà tổng thiệt hại thì bây giờ thực sự mà nói là tôi xây cái nhà này chục năm nay rồi.
Đã 750 rồi, thế nhưng mà nếu như bây giờ mà hất ra mà xây lại thì nó phải hơn như thế.
Nhưng mà chúng tôi không yêu cầu như thế, chúng tôi chỉ cần hỗ trợ cho chúng tôi 50 triệu thôi.
Theo như văn bản nhưng mà các anh không nhất trí, các anh chỉ bảo hỗ trợ cho 5 triệu.
Thì nếu lấy không lấy thì thôi.
Năm 2016, hàng chục hộ dân ở đây đã yêu cầu các đơn vị thi công đánh giá thiệt hại nhà cửa của họ.
Và có bồi thường thỏa đáng.
Tháng 3 năm 2017, Ubnd xã Ea Đa đã mời người dân.
Cùng đại diện chủ đầu tư là công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Sico 501 BOT 26 đến làm việc.
Tại đây, đại diện chủ đầu tư ký cam kết cùng các đơn vị chức năng giám định thiệt hại.
Bồi thường cho người dân trước ngày 31 tháng 5 năm hai nghìn.
Và người dân cũng đã cam kết không cản trở các đơn vị thi công.
Tất nhiên là cái việc mà chủ đầu tư mà giải quyết cái việc mà hỗ trợ bồi thường cái thiệt hại cho dân.
Mà kéo dài mà gọi là mình.
Phải nói dùng cái từ là thiếu trách nhiệm trong những năm qua.
Là gây ra cái bức xúc của nhân dân, cái đó là.
Phải nói là cái việc đó là phải đáng trách đối với chủ đầu tư.
Đến nay, đại diện trạm thu phí BOT EAK lại cho rằng.
Trách nhiệm hỗ trợ hay đền bù việc hư hại các công trình xảy ra trong quá trình thi công.
Là thuộc về đơn vị thi công.
Tôi đã trực tiếp tổ chức một cuộc họp mời hầu hết các hộ gia đình có đơn.
Nên tại Ủy ban nhân xã cùng với đại diện của chủ đầu tư, tức là công ty 501 nên làm việc.
Và tôi có mời luôn cả đại diện Ủy ban huyện là phòng kinh tế hạ tầng.
Thì đại diện nên là cho chủ đầu tư hôm đó cũng chỉ cử đồng chí Phương là phó giám đốc của BOT.
Nên thì có trả lời, tức là đổ lỗi lại cho cái đơn vị thi công.
Nhưng mà chúng tôi thì căn cứ vào luật xây dựng điều 7 và điều 112 thì chúng tôi khẳng định.
Trước hội nghị đó rằng.
Đây là trách nhiệm của chủ đầu tư chứ không phải trách nhiệm của người thi công.
Do được chủ đầu tư dự án bot eak cam kết sẽ đền bù thiệt hại thỏa đáng.
Nên hơn 20 hộ dân ở đây đã không ngăn cản đơn vị thi công.
Tuy nhiên đến nay, sau hơn 3 năm, hàng chục hộ dân này vẫn mòn mỏi chờ đợi.
Để phải nơm nớp sống trong những ngôi nhà hễ mưa xuống thì ngập nước.
Tường nhà thì nứt toác như thế này.
Xin được chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác.
Ngày hôm nay giá vàng trong nước đã tăng 100.000 đồng đến 140.000 đồng một lượng.
Ở chiều bán lên 50,45 triệu đồng một lượng, mức cao nhất từ trước đến nay.
Như vậy, với diễn biến trên, giá vàng trong nước đã phá vỡ mức kỷ lục 50.
Triệu đồng một lượng mới đây và thiết lập đỉnh mới ở mức 50,45 triệu đồng một lượng.
Giá vàng trong nước tăng theo giá thế giới.
Đêm qua, giá vàng giao ngay vượt mốc quan trọng.
1.800 usd một ounce, tăng 0,9% lên 1.811 usd một ounce.
Giá kim loại quý tiếp tục tăng bởi nhà đầu tư đẩy mạnh mua vàng.
Nhằm đảm bảo an toàn tài sản trong bối cảnh các ca lây nhiễm COVID-19 tiếp tục tăng.
Và các ngân hàng trung ương tung thêm gói kích thích kinh tế.
Ngoài ra, giá dầu tăng lên ở mức 41 đô la Mỹ một thùng.
Và chỉ số đồng đô la Mỹ giảm cũng đã tác động đến giá kim loại quý.
Dịch vụ công đăng ký ô tô xe máy mới nhập khẩu và sản xuất lắp ráp ở trong nước.
Dự kiến sẽ được tích hợp trên cổng dịch vụ công quốc gia vào ngày 15 tháng 8 tới đây.
Đánh dấu thời điểm công bố dịch vụ công thứ 1.000 được tích hợp trên cổng này.
Như vậy, khi dịch vụ đăng ký xe ô tô, xe máy mới nhập khẩu và sản xuất lắp ráp.
Ở trong nước được tích hợp trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Người dân doanh nghiệp không cần phải đến gặp cơ quan hành chính nhà nước.
Mà thực hiện đăng ký trực tuyến theo hướng thủ tục được rút.
Lý giải về việc giá thịt lợn ở Việt Nam chưa thể xuống thấp như là kỳ vọng.
Của người dân trong thời gian vừa qua, nhiều doanh nghiệp phía Nam nhập khẩu thịt lợn.
Từ Thái Lan cho biết nguồn cung của nước bạn cũng hạn chế.
Chi phí vận chuyển cao nên chưa thể đáp ứng được nhu cầu của thị trường nước ta.
Theo khảo sát tại một số địa phương phía Nam, giá thịt lợn dù có biến động nhẹ.
Trong những ngày qua, thế nhưng vẫn dao động xung quanh mức cao.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, giá thịt lợn hơi là 83.000 đồng một kg, tại Cần Thơ là 87.000 một kg.
Cao nhất là tại Trà Vinh, giá lợn hơi cao tới 90.000 đồng một kg.
Trong khi đó, theo thống kê của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết.
Doanh nghiệp Việt Nam đã đăng ký nhập khẩu 4,5 triệu con lợn từ 13 doanh nghiệp Thái Lan.
Tuy nhiên, mới chỉ có 7 doanh nghiệp nhập gần 9.000 con về Việt Nam.
Những khó khăn mà doanh nghiệp phía Nam đang gặp phải khi tái đàn lợn là giá con giống cao.
Giá thức ăn chăn nuôi không giảm và nguy cơ dịch bệnh vẫn rình rập.
Các ban bộ ngành trung ương và các địa phương đang chuẩn bị kế hoạch khả thi.
Để giúp người chăn nuôi khắc phục được những khó khăn này.
Thưa quý vị, đại dịch Covid-19 đã ảnh hưởng nghiêm trọng tới nền kinh tế nói chung.
Ngành kinh doanh dịch vụ nói riêng và trong đó có dịch vụ ẩm thực.
Nhất là đối với những địa phương mà khách du lịch quốc tế chiếm tỷ trọng đóng góp lớn.
Như là tại thành phố Đà Nẵng.
Để vượt qua giai đoạn khó khăn này.
Nhau liên kết để tạo thành một cộng đồng doanh nghiệp hỗ trợ, sẻ chia.
Cùng hướng tới những giá trị phục vụ tốt nhất cho khách hàng.
Đang được các doanh nghiệp kinh doanh dịch vụ ẩm thực ở Đà Nẵng.
Xác định là giải pháp lớn trọng tâm.
Và thông tin này cũng đã kết thúc bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Ảnh hưởng của việc sụt giảm nghiêm trọng lượng khách du lịch.
Bên cạnh đó, những hình thức kinh doanh mới xuất hiện.
Sự thay đổi thói quen tiêu dùng, thu nhập bình quân đầu người giảm.
Được xem là những lý do chính dẫn đến sự khó khăn.
Của các doanh nghiệp kinh doanh dịch vụ ẩm thực hiện nay.
Để khắc phục tình thế, bản thân mỗi doanh nghiệp đã đưa ra những giải pháp.
và bán hàng trên now nhiều hơn bán hàng trên lossip nhiều hơn
và bán hàng trên grab nhiều hơn

Nhiều hơn và bán hàng trên Grab nhiều hơn. Thật sự là cái dịch Covid này nó như là một cái điểm dừng cho mình nhìn lại và doanh nghiệp của em cũng là như vậy.
Mình dừng lại để mình nhìn coi thử, mình trau chuốt lại sản phẩm.
Tăng cường kênh bán hàng, nhất là bán online.
Bổ sung sản phẩm với mức giá tiêu dùng cơ bản.
Cân đối chi phí vận hành là cách ứng phó của các doanh nghiệp trong tình hình mới.
Đó là những hướng đi đúng.
Tuy nhiên, một giải pháp.
Lớn hơn chính là việc tạo ra một cộng đồng doanh nghiệp để cùng chia sẻ khó khăn.
Mình nghĩ cái giải pháp tốt nhất là mọi người cần làm việc với nhau có tính cộng đồng.
Cộng đồng tức là đặt ra những cái quy chuẩn của một cái hệ sinh thái của mình để mà cùng làm.
Tại khi là cộng đồng, thí dụ mình nói câu chuyện là muốn giảm giá sản phẩm đi.
Thì chỉ là phải giảm giá nguyên liệu đầu vào.
Nếu như có một nhà cung cấp cam kết cung cấp cho cộng đồng.
Và nếu cộng đồng giả sử là có 50 quán.
Cùng cam kết lấy hàng của nhà cung cấp đó chắc chắn là mua được giá rẻ.
Giải pháp về sự liên kết đã được các doanh nghiệp kinh doanh dịch vụ ẩm thực.
Trên địa bàn thành phố Đà Nẵng bước đầu triển khai.
Bởi việc tổ chức buổi gặp mặt của gần 200 doanh nghiệp.
Để cùng lắng nghe những phân tích của chuyên gia tư vấn.
Ngay trong buổi sáng ngày hôm nay để cùng tìm ra những giải pháp hướng đi mới.
Tại đây, cộng đồng kinh doanh dịch vụ ẩm thực tử tế.
Cộng đồng kinh doanh F&B tử tế đã được ra mắt.
Khi mà cái cộng đồng F&B Đà Nẵng ra đời thì nó sẽ, thứ nhất nó sẽ giúp về cho các cái doanh nghiệp F&B Đà Nẵng nó phát triển.

cũng như là vận hành doanh nghiệp f d đà nẵng

Thuê mặt bằng, từ đó là giúp các doanh nghiệp F&B có thể là.
Giảm được chi phí và điều này vô cùng quan trọng đối với các doanh nghiệp F&B.
Trong cái giai đoạn hậu Covid hiện nay.
Thành lập cộng đồng của F&B này là dành cho các kết nối các doanh nghiệp với nhau.
Để các doanh nghiệp có thể chia sẻ được những kinh nghiệm.
để vượt qua cái giai đoạn covid mười chín như thế nào
Để cùng nhau nâng lên giá trị của chất lượng, giá trị của dịch vụ.
Hy vọng rằng sự đồng lòng liên kết sẽ giúp các doanh nghiệp sớm vượt qua những khó khăn.
Và hơn thế, cùng nhau.